Điều là loại cây trồng chủ lực của tỉnh Bình Phước, tuy nhiên cây điều vẫn phát triển thiếu ổn định và còn tồn tại nhiều vấn đề như quy hoạch, giá hạt điều bấp bênh do phụ thuộc vào thương lái, khiến người trồng điều gặp không ít khó khăn.
Trước thực trạng trên, các hợp tác xã trồng điều tại tỉnh Bình Phước đã thành lập Liên hiệp Hợp tác xã Điều Bình Phước để khắc phục những hạn chế trên.
Tháng 8 năm 2016, người trồng điều ở tỉnh Bình Phước tỏ ra vui mừng và lạc quan khi Liên hiệp Hợp tác xã Điều ra đời.
Với 4 hợp tác xã thành viên, sau 3 tháng đến nay, Liên hiệp Hợp tác xã Điều Bình Phước đã có gần 500 thành viên với diện tích gần 3.000 ha và chính thức trở thành thành viên của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam. Trước chúng tôi làm.
Từ trước đến nay là thường là do kinh nghiệm tự nhiên thôi, làm hàng năm là tích góp dần. Nhưng năm nay thì chúng tôi thấy là có những cái khoa học công nghệ nó có mới, từ phân bón cho đến thuốc trừ sâu hoặc là phương pháp là phun xịt chăm sóc cây điều nó có những cái khác hơn. Thời gian qua, Liên hiệp Hợp tác xã này đã tổ chức nhiều lớp tập huấn cho người dân về kỹ thuật chăm sóc cây điều để cho năng suất cao và đáp ứng được tiêu chuẩn chất lượng của thị trường, đặc biệt là thị trường châu Âu và Mỹ.
Nhiều hộ dân đã áp dụng kỹ thuật này cho vườn điều nhà mình.
Nói chung ấy, về các hộ thành viên của chúng tôi mà tham gia hợp tác xã thì cái điều chúng tôi mong muốn nhất là được áp dụng các biện pháp khoa học kỹ thuật.
Để mà nâng cao cái sản lượng hạt điều là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là để làm sao được cái giá cả hạt điều nó bình ổn, nó ổn định, giá cả bình ổn trong nhiều năm hiện tại bây giờ và tương lai sau này nó được nhiều năm ổn định hơn.
Để mà có cái cuộc sống và cái thu nhập cho người nông dân chúng tôi đỡ vất vả hơn.
Liên hiệp hợp tác xã Điều Bình Phước thì toàn bộ các cái thành viên cũng như các hợp tác xã phải tuân thủ cái quy chuẩn của liên hiệp.
Thứ nhất là phải tuân thủ quy chuẩn chăm sóc theo cái tiêu chuẩn chăm sóc của quốc tế.
Thứ nhất là về cái hệ thống thương mại công bằng là Fair Trade.
Cái thứ hai là cái quy trình chăm sóc organic theo tiêu chuẩn EU và NOP là tiêu chuẩn Mỹ và cái người nông dân được hưởng lợi.
Khi sau cái người nông dân quy trình chăm sóc đạt được chứng nhận thì người nông dân sau này theo cái chứng nhận được chứng nhận fair trade, thương mại công bằng.
Thì chúng tôi sẽ tái đầu tư cho sản xuất, vì mỗi một ký nhân xuất khẩu là chúng tôi mang lại một cái lợi nhuận mang về cho liên hiệp là 0,33 cent.
Tương đương 7.200 đồng trên một ký.
Đây là một cái nguồn tiền phúc lợi đáng kể để cho phục vụ cho tái sản xuất và phát triển cộng đồng xã hội.
Liên hiệp Hợp tác xã Điều Bình Phước là mô hình liên hiệp hợp tác xã đầu tiên trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Mô hình này được kỳ vọng sẽ góp phần tích cực để Bình Phước thực hiện thành công đề án phát triển bền vững.
Mục tiêu của đề án này là đến năm 2020, tỉnh Bình Phước sẽ có khoảng 181.000 ha diện tích điều phát triển ổn định.
Số cơ sở chế biến điều nhân xuất khẩu, 20% sản phẩm điều nhân và 50% dầu vỏ hạt điều chế biến sâu được cấp giấy chứng nhận hợp quy, hợp chuẩn.